Cơn bão số 3 đã đi qua, thế nhưng hậu quả của nó thì để lại vẫn hết sức nặng nề.
Đặc biệt là trên những tuyến đường thuộc vùng phía Tây Nghệ An khiến giao thông đi lại vô cùng khó khăn.
Con đường vành đai miền Tây Nghệ An kéo dài khoảng 80 km nối liền các xã vùng biên giới.
Tà Cạ, Mường Tiếp, Mường Ải, Na Ngoi, Nậm Càn của huyện Kỳ Sơn.
Trước và sau cơn bão số 3, nhiều đoạn đã bị lũ cuốn trôi, hàng chục điểm bị sạt lở lớn khiến đất đá tuôn xuống lấp mặt đường.
Hiện trời vẫn đang tiếp tục mưa nên bùn đất tiếp tục sạt lở, nhiều đoạn nước từ khe đổ về chảy lênh láng giữa đường.
Đoạn giáp danh giữa bản Nhãn Lì và Sa Vang, xã Tà Cạ xuất hiện những vết nứt lớn.
Cầu tràn ở xã Mường Tiếp bị lũ cuốn trôi, nước băng qua đường.
Con đường từ bản Pụng, xã Mường Tiếp vào đến xã Nang Ngoi bị chia cắt hoàn toàn.
Chỉ còn vực sâu gây khó khăn cho người và phương tiện tham gia giao thông. Toàn bộ tất cả các tuyến đường.
Vốn khó khăn về hạ tầng, đặc biệt là giao thông, thì nay lại càng khó khăn hơn.
Cần sự quan tâm hỗ trợ từ cấp trên, kể cả trước mắt và lâu dài.